Trước tình hình dịch bệnh do virus Zika đang diễn biến phức tạp trên thế giới và có xu hướng gia tăng tại các nước khu vực Đông Nam Á.
Chiều ngày 19 tháng 9, Bộ trưởng Y tế các nước ASEAN đã tổ chức cuộc họp trực tuyến đặc biệt về ứng phó với dịch bệnh do virus Zika.
Tại cuộc họp, đại diện các nước trong khu vực Đông Nam Á đã cập nhật tình hình diễn biến dịch bệnh do virus Zika.
Theo đó, đến ngày 19 tháng 9, đã có 7 trên 10 quốc gia của ASEAN ghi nhận các trường hợp nhiễm virus Zika.
Riêng Lào, Brunei và Myanmar chưa ghi nhận.
Trong đó tại Malaysia có 6 ca bị nhiễm virus Zika sau khi du lịch từ Singapore về.
Philippines ghi nhận 4 ca nhiễm Zika.
Hai nước trong khu vực hiện có số ca nhiễm Zika cao nhất hiện nay là Singapore với 369 ca.
Thái Lan cũng ghi nhận 314 ca nhiễm trong thời gian ngắn và chưa ghi nhận các trường hợp mắc chứng đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh của các bà mẹ nhiễm virus Zika. Cái chủng virus Zika phân lập tại các nước ASEAN thì không hại.
các bà mẹ nhiễm virus zika
Cho nên rằng là cái việc tham dự hội nghị để mà chia sẻ thông tin, chia sẻ kinh nghiệm và đặc biệt là đề nghị cái sự phối hợp giữa các nước trong việc phòng chống, cung cấp thông tin, giám sát.
Tại Việt Nam, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Bộ Y tế đã chỉ đạo tăng cường giám sát phát hiện virus Zika.
Đến ngày 16 tháng 9, hệ thống giám sát dịch bệnh đã xét nghiệm 2.672 mẫu bệnh phẩm tại 45 tỉnh, thành phố trên cả nước và phát hiện 3 trường hợp nhiễm virus Zika.
Gần đây, Việt Nam tiếp tục ghi nhận thêm hai trường hợp người nước ngoài nhiễm virus Zika trong thời gian lưu trú tại Việt Nam.

Đi đến thống nhất dự thảo bản tuyên bố chung với một số nội dung chính như sau: tăng cường hệ thống giám sát của quốc gia và đẩy mạnh các cơ chế đánh giá nguy cơ hiện có của khu vực về virus Zika.
Đẩy mạnh thực hiện IHR và các cơ chế hiện có để kịp thời chia sẻ thông tin giữa các quốc gia trong khu vực.
Nâng cao hiệu quả của việc giám sát và đáp ứng dịch bệnh thông qua các cơ chế của ASEAN như mạng lưới ASEAN EOC, mạng lưới ASEAN cộng 3, FETN.
Tăng cường mạng lưới phòng xét nghiệm quốc gia và truyền thông nguy cơ, thực hiện các nghiên cứu, chia sẻ phát hiện mới và bài học kinh nghiệm liên quan đến dịch bệnh do virus Zika.